Kính thưa quý vị, hòa cùng không khí tưng bừng đón xuân Mậu Tuất, trong chuyên mục tạp chí đối ngoại phát sóng ngày hôm nay.
Chúng tôi, những người làm chương trình, xin gửi đến quý vị khán giả lời chúc mừng năm mới, nhiều sức khỏe, an khang và thịnh vượng.
Thưa quý vị, ngay từ năm 1947, trả lời hãng tin Mỹ International News Service, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã khẳng định.
Việt Nam sẽ hợp tác với mọi nước vui lòng hợp tác thật thà và bình đẳng với Việt Nam. In 1947, in response to a question from the U.S. International News Service, President Ho Chi Minh affirmed that Vietnam will cooperate with all countries which are willing to cooperate honestly and equitably with Vietnam.
Người cũng luôn căn dặn những cán bộ ngoại giao phải làm sao để mỗi người bạn quốc tế đến nước ta là gần và yêu Việt Nam thêm một chút. He also told the diplomats to exert themselves to make every international friend visiting Vietnam feel closer to and love the country.
Sau nhiều thập kỷ, tư tưởng Hồ Chí Minh vẫn là kim chỉ nam cho những cán bộ làm về ngoại giao noi theo. After many decades, Ho Chi.
Thoughts remain the guideline for diplomatic officials to follow. Trong chương trình của chúng tôi ngày hôm nay, xin mời quý vị cùng gặp gỡ với một vị đại sứ con rể Việt đã 15 lần đón Tết tại Việt Nam.
Người có thể kể lại sự tích Táo Quân và tục cúng ông Công ông Táo.
Của người Việt như một người Việt Nam.
Hay ông có thể dành hàng giờ để giải thích về nguồn gốc, truyền thống của các lễ hội cổ truyền Việt Nam như hội Lim, hội Gióng. In today's show, we would like to introduce you to an ambassador known as a Vietnamese son-in-law who has welcomed 15 Tet festivals in Vietnam. He can also relate the Vietnamese legend of Tao Quan and the
Custom of worshipping kitchen gods or spend hours explaining the origins and traditions of traditional Vietnamese festivals such as the Linh Festival, Giong Festival and others. Xin giới thiệu với quý vị Đại sứ Saadi Salama, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Palestine tại Việt Nam trong tiểu mục Chuyện Việt Nam. Next we will meet Mr. Saadi Salama, Palestinian ambassador to Vietnam, in the Vietnamese story.

người có thể dành hàng giờ để giải thích về nguồn gốc truyền thống của các lễ hội cổ truyền việt nam như hội lim hội gióng
hạnh phúc máu việt nam và chúc mừng năm mới
chúng tôi nói tiếng hàn giáo là phé lýs ánh nho nué vo
hạnh phúc máu việt nam và tiếng hàn giáo là phé lýs ánh nho nué vo
Lập, đấu tranh vì tự do. Hai dân tộc Palestine và Việt Nam đã dành cho nhau những cái tình cảm quý báu trong cái quá trình tìm những cái khả năng.
Phát triển cái mối quan hệ trên các lĩnh vực khác như là kinh tế.
Chúng tôi đang cố gắng làm tất cả những cái gì có thể làm được để thúc đẩy cái mối quan hệ đó. Tôi.
Có thể khẳng định được hiện nay chúng tôi đang cố gắng cùng với Bộ Ngoại giao Việt Nam và các cơ quan khác để thúc đẩy cái mối quan hệ trên lĩnh vực nông nghiệp.
chúc mọi người một năm tốt đẹp hạnh phúc và sức khỏe chúc mọi người một năm tốt đẹp hạnh phúc và sức khỏe